Bộ Tư lệnh Tác chiến không gian mạng cần đẩy mạnh nghiên cứu ứng dụng khoa học công nghệ tiên tiến và nghệ thuật quân sự vào thực hiện tác chiến trên không gian mạng, tích cực nghiên cứu, phát triển ứng dụng những thành tựu tiên tiến mới của thế giới về công nghệ thông tin, về vũ khí công nghệ cao, chủ động có kế hoạch nghiên cứu ứng dụng thành quả của cuộc công nghiệp cách mạng lần thứ tư vào tác chiến không gian mạng.
Đây là một trong những yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại lễ công bố thành lập Bộ Tư lệnh Tác chiến Không gian mạng vào chiều nay.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, việc bảo vệ không gian mạng góp phần bảo vệ vững chắc chủ quyền quốc gia, được Đảng, Nhà nước ta xác định rõ tầm quan trọng và chỉ đạo từ sớm. Đặt ra mục tiêu chủ động phòng ngừa, ngăn chặn có hiệu quả và đề cao trách nhiệm chiến tranh mạng.
Việc công bố thành lập Bộ Tư lệnh Tác chiến Không gian mạng hôm nay thể hiện sự tin tưởng của Đảng, Nhà nước đối với quân đội trong việc giao nhiệm vụ chiến đấu trên mặt trận mới.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng đã chúc mừng quân đội có thêm lực lượng tinh nhuệ mới, đủ điều kiện để tác chiến không gian mạng, nhằm thực hiện nhiệm vụ tác chiến không gian mạng cả về trước mắt và lâu dài.
Nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới đang đặt ra trong toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta những yêu cầu mới ngày càng cao hơn.
Cùng với phát triển kinh tế xã hội, Đảng, Nhà nước ta chủ trương đẩy mạnh xây dựng nền quốc phòng toàn dân, xây dựng thế trận quốc phòng toàn dân.